Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay 17 tháng 11, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ khai giảng năm học mới 2021-2022.
Và kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cùng dự có đông đảo các nhà khoa học, nhà nghiên cứu uy tín trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương, các đơn vị chức năng của Bộ Công an và công an một số tỉnh, thành phố.
Trong diễn văn tại lễ khai giảng, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân cho biết, năm học 2020-2021.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã chủ động đổi mới, sáng tạo, đạt được nhiều kết quả quan trọng, tiếp tục phát huy vai trò, vị thế.
Của một đơn vị có nhiều kinh nghiệm, uy tín trong đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Cũng như cả nước. Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao.
Những thành tích kết quả mà Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong năm học qua.
Về công tác giáo dục đào tạo, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng nặng nề đến nhiều mặt của đời sống xã hội nói chung, công tác giáo dục đào tạo nói riêng.
Nhưng các đồng chí cũng đã chủ động có những giải pháp, kế hoạch thực hiện tốt công tác tuyển sinh.
Tổ chức đào tạo, bồi dưỡng các hệ học, bậc học đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả.
Nhiều chương trình chuyên đề bồi dưỡng đã được cập nhật những nội dung mới, thiết thực, bổ ích.
Bám sát tinh thần văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
2020-2025.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Góp phần thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Học viện Chính trị Công an Nhân dân tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm học 2021-2022. Phải tạo ra sự chuyển.
Biến thực chất hơn nữa về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, chú trọng xây dựng Đảng bộ, Học viện Chính trị Công an Nhân dân trong sạch vững mạnh toàn diện, phát huy nguyên tắc tập trung dân chủ trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo các hoạt động giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất, phấn đấu vươn lên của cán bộ đảng viên hướng tới mục tiêu xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân trở thành cơ sở đào tạo bồi dưỡng đầu ngành trọng yếu, chuyên trách, chất lượng cao về lý luận, công tác Đảng, công tác chính trị, lãnh đạo chỉ huy trong Công an Nhân dân, sớm trở thành trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị có uy tín của lực lượng Công an Nhân dân và của quốc gia. Ngay tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã đánh hồi trống khai giảng năm học mới 2021-2022 Học viện Chính trị Công an Nhân dân. Đồng thời thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao tặng huy chương vì an ninh Tổ quốc cho 3 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an cho Học viện Chính trị Công an Nhân dân.